Ngay sau khi dịch Covid-19 được kiểm soát, các hoạt động kinh tế dần được khôi phục.
Doanh nghiệp nhanh chóng đưa sản xuất kinh doanh trở lại bình thường trong trạng thái mới.
Trong đó có thị trường bất động sản cũng tiến triển tốt, sôi động hơn với những tín hiệu lạc quan và tích cực.
Chứng minh trên thực tế, nhiều chủ đầu tư đã bung ra các dự án phát triển nhà ở vào thời điểm này.
Đã thổi luồng sinh khí mới cho thị trường bất động sản.
Theo Bộ Xây dựng và Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, trong quý 3 năm 2020.
Cả nước có 73.933 sản phẩm bất động sản nhà ở được bán trên toàn thị trường.
Các chuyên gia bất động sản cũng nhận định, thời gian tới, tiêu chí lựa chọn chỗ ở của người dân.
Sẽ dần thoát khỏi những khu nhà ở chật hẹp, gò bó mà dịch chuyển sang sở hữu các dự án bất động sản xanh.
Không gian gần gũi với thiên nhiên.
Ví dụ điển hình như tại khu đô thị Ecopark, tại dự án Sky Oasis mới được mở bán mới đây.
Đã tạo cơn sốt khi thu hút hàng nghìn khách hàng đến tham quan căn hộ mẫu.
Thậm chí xếp hàng dài để chờ mua nhà.
Trong tổng thể bức tranh màu xám của thị trường bất động sản.
Thì việc mở cửa dự án như thế này sẽ là một tín hiệu khởi sắc cho ngành bất động sản thủ đô.
Cũng như các dự án ven thành phố với giá trị sinh thái bền vững.